Hơn một tháng kể từ khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA có hiệu lực, trị giá xuất khẩu nông lâm thủy sản vào EU tháng 8 là 350 triệu đô la Mỹ, tăng 17% so với tháng 7.
Kể từ ngày 1 tháng 8, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam vào thị trường EU đã tăng 80 đến 200 đô la Mỹ một tấn tùy loại so với trước đây.
Ước tính trị giá xuất khẩu gạo tháng 8 của Việt Nam vào EU đạt hơn 1,2 triệu đô la Mỹ, tăng 93,5% so với tháng 7 và tăng 35,6% so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh gạo, rau quả tươi Việt Nam được đánh giá rộng cửa vào EU kể từ ngày 1 tháng 8 vừa qua.
Hiện EU là thị trường xuất khẩu lớn thứ tư của rau quả Việt Nam.
Trị giá xuất khẩu các sản phẩm rau quả của Việt Nam sang EU trong tháng 8 ước đạt 14,7 triệu đô la Mỹ, tăng 25,2% so với tháng 7 và tăng.
6 so với cùng kỳ năm 2019.